Bức tường gốm xứ của Brazil tại trường Đại học Hà Nội đã chính thức được khánh thành.
Đây là một trong những biểu tượng cho tình hữu nghị giữa Việt Nam Brazil.
Khi hội tụ những tinh hoa văn hóa đặc sắc của cả hai quốc gia.
Bức tường gốm sứ Brazil là sự tổng hòa tinh tế giữa ý tưởng sáng tạo của Brazil.
Và kỹ thuật làm gốm của Việt Nam khi được một nghệ sĩ người Brazil hiện đang sinh sống.
Tại Hà Nội thiết kế và thực hiện bởi các nghệ nhân làng gốm Bát Tràng.
Trên bức tường hội tụ các yếu tố di sản văn hóa, lịch sử, kiến trúc và thiên nhiên của Brazil.
Nhằm mục đích khơi dậy sự hiếu kỳ của các bạn trẻ.
Đặc biệt là các thế hệ sinh viên về đất nước và ngôn ngữ của Brazil.
Việt Nam và Brazil thiết lập quan hệ ngoại giao từ năm 1989.
Hơn 30 năm qua, sự tin tưởng chính trị và hiểu biết lẫn nhau giữa lãnh đạo và nhân dân hai nước.
Đã được tăng cường đáng kể trên tất cả các lĩnh vực.
Hai nước cũng đã triển khai nhiều hoạt động giao lưu văn hóa.
Nhằm thúc đẩy quan hệ giao lưu nhân dân Việt Nam Brazil.
Đồng thời luôn phối hợp chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức quốc tế và các diễn đàn đa phương.